Liên quan đến sự việc trên mạng xã hội Facebook lan truyền một quyết định giả mạo do Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã ký.
Về việc công nhận thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên là đô thị loại 3 trực thuộc tỉnh.
Hiện công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ.
Thông tin này ban đầu được đăng tải trên một diễn đàn chuyên về bất động sản nhiều ngày qua.
Tên tài khoản của một cá nhân không rõ danh tính, lãnh đạo huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên khẳng định.
Thông tin huyện Đông Hòa được công nhận là thị xã chỉ là tin đồn, không đúng sự thật.
Động cơ đăng tải thông tin này chưa rõ.
Tuy nhiên, huyện đã chỉ đạo các ban ngành liên quan và chính quyền cơ sở thông tin cho người dân biết.
Tránh bị lợi dụng bởi thông tin sai sự thật, đồng thời đề nghị công an huyện vào cuộc điều tra làm rõ để xử lý nghiêm trước pháp luật.